Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Australia Scott Morrison và phu nhân sẽ thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Trọng tâm của chuyến thăm Việt Nam lần này là tăng cường hợp tác kinh tế an ninh.
và hợp tác giữa nhân dân hai nước.
Australia và Việt Nam chia sẻ tầm nhìn tương tự nhau đối với khu vực và thế giới.
Cả hai nước đều muốn có thương mại mở và tự do trên biển.
Hiện nay hai nước đang xây dựng một mối quan hệ đối tác kinh tế thực sự.
Thương mại hai nước hai chiều đạt mức kỷ lục là 14,5 tỷ đô la Úc vào năm 2015.
Tăng gấp đôi kể từ năm 2012, tăng 11% mỗi năm trong 5 năm qua.
Quan hệ đầu tư giữa hai nước cũng đang mở rộng, đạt 3,2 tỷ đô la Úc vào năm 2015.
Hai nước đều là đối tác trong Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Hiệp định Đối tác Thương mại Thái Bình Dương và Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN, Australia, New Zealand.